Thưa quý vị, một trong những điểm mới và quan trọng được quy định trong luật căn cước sẽ có hiệu lực chính thức từ ngày 1 tháng 7 năm 2024 tới đây.
Đó chính là mống mắt của công dân được thu thập và tích hợp vào cơ sở dữ liệu căn cước.
Bên cạnh đó có những điểm mới đáng chú ý như chứng minh nhân dân 9 số sẽ chính thức hết hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Bỏ thông tin quê quán, vân tay, thẻ căn cước, cấp thẻ căn cước cho người dưới 6 tuổi.
Bổ sung quy định về cấp giấy chứng nhận căn cước cho người gốc Việt Nam nhưng chưa xác định được quốc tịch.
Như vậy thì cùng với những thông tin quan trọng như là thông tin nhân dạng, thông tin sinh trắc học gồm ảnh khuôn mặt hay là vân tay.
Thì mống mắt sẽ là một trong những thông tin bắt buộc mà người dân cần phải cung cấp cho cơ quan chức năng khi làm thẻ căn cước mới.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh với cuộc sống của truyền hình Công an Nhân dân.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chuyên hình công an nhân dân

Công nghệ sinh trắc này còn được sử dụng cho nhiều mục đích khác nhau, như tại Ấn Độ, cho phép các ngân hàng sử dụng quét mống mắt nhằm giảm tình trạng gian lận và trốn thuế.
Hoa Kỳ cũng đã trang bị hệ thống nhận diện mống mắt để đối chiếu hồ sơ xuất nhập cảnh nhằm xác định những người nước ngoài có thị thực hết hạn.
Một nội dung mới được quy định đó là thu nhận cái cơ sở dữ liệu về sinh trắc học đối với cả khuôn mặt, mống mắt, giọng nói và ADN.
Quy định này là.
Khi người dân mà đi cấp đổi lại căn cước thì cơ quan quản lý căn cước sẽ thu nhận cái cơ sở dữ liệu sinh trắc học về khuôn mặt, về vân tay và về mống mắt.
Còn đối với cả cái dữ liệu sinh trắc về ADN và giọng nói thì thu nhận theo cái tự nguyện của người dân.
Hoặc là cái cơ quan tiến hành tố tụng, cơ quan quản lý người bị áp dụng các biện pháp xử lý hành chính trong cái quá trình thực hiện cái vụ giải.
Quyết vụ việc nếu có thu nhận cái dữ liệu này thì sẽ chuyển cái dữ liệu này đến cơ sở dữ liệu về căn cước để cập nhật và lưu trữ, để chia sẻ dữ liệu.
Khi mà cơ quan quản lý căn cước tiến hành thu nhận cái dữ liệu về sinh trắc học, về giọng nói thì phải tiến hành giám định, kiểm tra, xác thực để đảm bảo cái tính chính xác của cái dữ liệu này.
Chúng ta thấy rằng đã cũng qua nhiều lần thay đổi từ chứng minh thư nhân dân.
Rồi đến căn cước công dân, rồi đến căn cước công dân gắn chip, vân vân.
Thì bây giờ thì chúng ta lại đang chuẩn bị thực hiện theo cái luật căn cước mà có hiệu lực từ 1 tháng 7 năm 2000.
Và theo đó thì có một số những nội dung mới mà người dân cũng cần phải biết và để thực hiện cũng như là giải quyết những các cái vấn đề mà băn khoăn.
Nhận dạng mống mắt.
Được sử dụng như một trong những phương pháp thu thập dữ liệu sinh trắc học cần thiết để cấp số định danh cá nhân là duy nhất.
Thậm chí có thể xác thực chính xác và nhanh chóng, ngay cả khi không cần căn cước.
Bên cạnh đó, quy định thu thập mống mắt cũng sẽ hỗ trợ đối với những trường hợp người không thu nhận được vân tay như khuyết tật hay tay bị biến dạng.
Để đảm bảo được cái tính bảo mật, tính riêng tư, đảm bảo cái quyền và lợi ích của người dân khi mà chúng ta tiến hành thu thập những cơ sở dữ liệu này.
Thì cơ quan công an cũng đã xây dựng các quy trình bảo mật hết sức là chặt chẽ và đầu tư cái cơ sở hạ tầng cũng như là đào tạo cái đội ngũ chuyên gia để phục vụ cho cái việc bảo vệ cái sự an toàn, an ninh của những cái thông tin này.
Và cái này là cái nhiệm vụ hàng đầu mà lực lượng công an đang quan tâm hiện nay.
Một trong những điểm mới của luật căn cước mới là việc mở rộng đối tượng sử dụng thẻ căn cước.
Hiện nay chỉ cấp thẻ căn cước công dân.
Cho công dân Việt Nam từ đủ 14 tuổi trở lên.
Tuy nhiên, từ ngày 1 tháng 7 năm 2024, khi luật căn cước có hiệu lực thì theo điều 19 luật này bổ sung đối tượng được cấp thẻ căn cước là công dân dưới 14 tuổi nếu có nhu cầu.
Chúng ta khai thác tối đa cái giá trị của thẻ căn cước để giúp cho người dân thuận tiện hơn trong cái việc là lưu trữ các dữ liệu cá nhân của mình.
Phục vụ cho cái việc là thực hiện các giao dịch trong đời sống hàng ngày.
Và cũng phục vụ cho cái việc mà chúng ta.
Thực hiện cái chuyển đổi số quốc gia, xây dựng một cái chính phủ số, xã hội số và công dân số.
Hiện nay tại các cơ sở, công tác cấp thẻ căn cước cho công dân đối với đối tượng là học sinh đang được thực hiện rất nhanh chóng.
Căn cứ vào số liệu điều tra cơ bản thì nhóm tuổi từ 0 đến 6 tuổi, huyện Thạch Thất có 20.255 trường hợp.
Độ tuổi từ đủ 6 đến dưới 14 tuổi có 35.049 trường hợp.
Công an huyện đã có sự chuẩn bị cũng như xây dựng kế hoạch và tổ chức.
Chuẩn bị 4 tổ cấp căn cước công dân, trong đó một tổ tại trụ sở công an huyện và 3 tổ sẽ đi lưu động tại các nhà trường, ủy ban nhân dân các xã thị trấn.
Tại Công an huyện Hoài Đức, việc thực hiện cấp căn cước công dân cho học sinh không chỉ được tổ chức tại trụ sở.
Mà còn có các điểm lưu động tại các xã để đảm bảo tất cả các em học sinh đều có căn cước công dân khi vừa đủ 14 tuổi.
Đối với việc cấp thẻ căn cước công dân cho học sinh, sinh viên thì về phía công an huyện cũng đã.
Phối hợp với phòng giáo dục và các trường học trên địa bàn để rà soát lên danh sách các học sinh, sinh viên chưa cấp căn cước.
Và tổ chức cái lịch cấp lưu động tại trường học cho các cháu học sinh.
Thêm vào đó, mỗi công dân Việt Nam sẽ được cấp một căn cước điện tử.
Căn cước điện tử của công dân được cơ quan quản lý căn cước Bộ Công an tạo lập ngay khi công dân hoàn thành thủ tục cấp tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Cái căn cước điện tử như chúng ta vừa đề cập đến.
Nó là những cái trường dữ liệu và phản ánh về căn cước công dân được xây dựng và cung cấp thành app để giúp cho người dân sử dụng.
Trong cái quá trình mà thực hiện các giao dịch điện tử hoặc là trong cái quá trình chuyển đổi số để giảm đi những cái bước, những cái khâu, những cái loại giấy tờ không cần thiết và giảm những cái thủ tục hành chính.
Hiện nay là đang mở để mà trên cơ sở là người dân hiểu và tự nguyện thực hiện.
Việc ví dụ như là việc cứu thương, rồi ví dụ như chữa trị, rồi vấn đề là quản lý và xác định là danh tính của một người thì nó sẽ rất nhanh.
Cái việc mà quy định bắt buộc như là đồng chí nói đấy thì tôi nghĩ rằng nó sẽ phải có cái lộ trình.
Do đó thì chúng ta cần phải đánh giá cái tác động của nó.
Bộ Công an cũng cho biết việc cập nhật mống mắt của người dân vào cơ sở dữ liệu căn cước sẽ được thực hiện dựa trên các tiêu chí quy chuẩn quốc tế.
Ở mức bảo mật, mã hóa cao nhất về an toàn thông tin.
Vì vậy, những người dân hoàn toàn có thể yên tâm về vấn đề là thông tin sẽ không bị lộ lọt dữ liệu.
Từ ngày mùng 1 tháng 7 thì thông tin về mống mắt sẽ được tiến hành thu thập khi người dân đi đăng ký cấp thẻ căn cước mới hoặc cấp lại, đổi thẻ.
Đến đây thì thời lượng của chương trình An ninh với cuộc sống ngày hôm nay đã hết.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong khung giờ này.